Trong chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội CDC phát đi thông báo khẩn.
Tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đi trên chuyến bay QH 0224 của hãng hàng không Bamboo Airways.
Chuyến bay QH 0224 của hãng hàng không Bamboo Airways từ tp hcm về Hà Nội.
Hạ cánh tại sân bay Nội Bài khoảng 12 h 30 phút ngày 14 tháng 6 năm 2021.
Theo thông báo khẩn, những người đi chuyến bay trên tự cách ly tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số 0969 082 115, 0949 396 115.
CDC Hà Nội thông tin về trường hợp dương tính tại Hòa Bình.
Đi trên chuyến bay này là bệnh nhân 11.797, nữ, sinh năm 1976.
Địa chỉ khu Mường Định, thị trấn Mãn Đức, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Bệnh nhân đã được Bộ Y tế công bố trong bản tin sáng nay.